Theo báo cáo của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk, mỗi năm toàn tỉnh xảy ra khoảng 4.000 trường hợp bị vật nuôi cắn.
Trong đó năm 2017 có 5 ca tử vong do bệnh dại.
Riêng 3 tháng đầu năm 2018, Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận 2 trường hợp tử vong.
Nguyên nhân của những ca tử vong này được xác định là do không tiêm vaccine phòng bệnh dại khi bị chó mèo cắn.
Nắng nóng là thời điểm bệnh dại có nguy cơ tăng mạnh, song thói quen nuôi chó mèo thả rông của nhiều gia đình.
Nhất là tại các khu dân cư yên tĩnh hay vùng nông thôn vẫn diễn ra khá phổ biến.
Trong khi việc tiêm phòng vaccine ngừa bệnh dại cho chó mèo chưa được nhiều người thật sự quan tâm.
Bệnh dại là bệnh viêm não tủy cấp tính do virus gây ra.
Người bị mắc bệnh dại do bị lây truyền virus dại qua vết cắn, vết cào của động vật bị dại trên da bị tổn thương.
Tỷ lệ tử vong do bệnh dại gần như 100.
nắng nóng là thời điểm bệnh dạy của người dân cư yến tính do virus dạy qua vết cào của động vật bị dạy trên da bị tổn thương

Trung bình mỗi ngày Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận khoảng 30 lượt người đến tiêm chủng các loại.
Thì có gần 10 trường hợp tiêm vaccine phòng bệnh dại do chó mèo cắn.
Điều đáng nói là một số người bị vật nuôi cắn sau một thời gian mới đi tiêm phòng.
Để tránh nguy cơ chó mèo mắc bệnh dại và lây truyền sang người, giảm số người bị chó mèo cắn và tử vong.
Cần tiêm đầy đủ vaccine phòng dại cho vật nuôi và tiêm nhắc lại hàng năm theo khuyến cáo của ngành thú y.
Nuôi chó mèo phải xích nhốt và phải dọa mõm khi cho ra đường.
Khi bị chó mèo cắn tuyệt đối không tự chữa hoặc nhờ thầy lang khám chữa.
Mà cần rửa ngay vết thương dưới vòi nước chảy với xà phòng liên tục trong vòng 15 phút.
Sau đó rửa lại với cồn 70 độ nhưng không băng kín vết thương và đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Để được tư vấn và tiêm đầy đủ vaccine phòng bệnh dại kịp thời.